Hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Trần Mạnh Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Đoàn Xá 1, phường Hồng Phong.
Thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.